Lượng ô tô dưới 9 chỗ nhập khẩu về các cảng thành phố Hồ Chí Minh đang tăng mạnh.
Trong đó đột biến là các xe có xuất xứ từ Indonesia.
Trái với diễn biến điều hưu từ đầu năm, hiện các cảng nhập xe ô tô đã nhộn nhịp trở lại.
Lượng xe nhập về và xuất ra thị trường liên tục.
Đáng chú ý, trong tuần đầu tiên của tháng 8 đã có gần 500 ô tô xuất xứ Indonesia nhập về Việt Nam.
Tăng gấp 5 lần so với tuần trước đó. Mỗi xe có giá nhập khẩu trung bình hơn 400 triệu đồng.
Với diễn biến này, xe Indonesia đã đẩy Thái Lan xuống hàng thứ hai về lượng ô tô nhập khẩu, điều rất hiếm gặp.
Nguyên nhân ô tô nhập khẩu từ Indonesia tăng đột biến do phía Indonesia đã có những thay đổi.
Phù hợp với nghị định mới về quản lý ô tô nhập khẩu.
Dự báo, xe từ Indonesia nhập về Việt Nam sẽ còn tăng trong thời gian tới.